Tỉnh Phú Yên đang triển khai chuỗi hoạt động bảo vệ môi trường làm cho thế giới sạch hơn.
Nhằm nâng cao nhận thức, chuyển hóa thành hành động đối với các ngành, các cấp và cộng đồng dân cư.
Đây cũng là định hướng tăng trưởng xanh, phát triển bền vững gắn liền với phát triển kinh tế xã hội của địa phương, trong đó có du lịch.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, ô nhiễm môi trường đang là vấn đề bức xúc.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và phát triển kinh tế.
Nguy hại nhất là sự tác động đến môi trường từ nước thải, chất thải rắn và chất thải nhựa khó phân hủy.
Để hạn chế những tác động tiêu cực, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đang tập trung chỉ đạo nâng cao chất lượng hoạt động bảo vệ môi trường.
Theo hướng gắn liền với chương trình phát triển kinh tế xã hội và xây dựng nông thôn mới.
Theo đó, các ngành, đoàn thể và địa phương phải quyết liệt triển khai chuỗi các hoạt động bảo vệ môi trường.
Như tuyên truyền hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Mạng xã hội, tổ chức hội thảo khoa học về định hướng bảo vệ môi trường gắn với quá trình phát triển kinh tế xã hội.